Một thông tin đáng chú ý từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Hiện tại có một số bệnh nhân mắc COVID-19 đang có diễn biến rất nặng.
Hầu hết đều là người cao tuổi, nhiều bệnh lý nền và sức đề kháng kém.
Những bệnh nhân nặng đang được điều trị tại Bệnh viện Trung ương Huế và Bệnh viện Đà Nẵng.
Phần lớn đều là người cao tuổi, có bệnh lý nền đi kèm như suy thận, cao huyết áp, đái tháo đường.
Tim mạch, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Mặc dù đã được các chuyên gia đầu ngành về y tế của Việt Nam luôn túc trực điều trị.
Nhưng sức khỏe của các bệnh nhân này đều trong tình trạng nặng và rất nặng, có tiên lượng xấu.
Đến bệnh viện Trung ương Huế trong tình trạng rất là nặng, khí máu bị rất là PCO2 cao và cái PO2 rất là thấp và rối loạn khí máu. Đồng thời là có một bệnh nhân thì bị suy thận và một bệnh nhân thì đã khai khí quản. Thế thì bệnh nhân đã được tiếp nhận vào khu cách ly điều trị Covid của bệnh viện Trung ương Huế trong tình trạng là thở máy và được bệnh viện chỉ định lọc máu.
Cũng như là theo dõi sát và đánh giá các tình trạng toàn thân như những bệnh nhân đang thở máy.
Những bệnh nhân có thể phải chạy ECMO hoặc là những bệnh nhân thận nhân tạo.
Những bệnh nhân mà có cái bệnh nền thì cũng được chỉ đạo là có thể là đưa về bệnh viện Trung học cơ sở 2.
Bệnh nhân COVID-19 tử vong cũng là bệnh nhân mang trong mình bệnh lý nền rất nặng, năm nay đã 70 tuổi.
Theo các chuyên gia y tế, những bệnh nhân có bệnh lý nền khi nhiễm COVID-19 thì bệnh sẽ diễn biến nhanh hơn và nặng hơn.
Trên thế giới đã ghi nhận nhiều trường hợp bệnh nhân có những diễn biến xấu không phải do COVID-19.
Mà là do chính các bệnh lý nền mà bệnh nhân đang mang trong người.
Những tác động từ bệnh lý nền đã làm sức đề kháng của bệnh nhân kém đi.
Nhiều khi có những biến chứng mà không phải do Covid-19.
Bệnh nhân của chúng ta đang điều trị mà có diễn tiến nặng thì cũng trong cái giai đoạn phát triển của bệnh.
Và đặc biệt là đều bệnh nhân có tuổi cao và có những bệnh của người cao tuổi như các cái bệnh rối loạn chuyển hóa.
Các bệnh về tiêu hóa, vân vân.
Và đặc biệt là có những cái bệnh nền như đái tháo đường, như tim mạch, tăng huyết áp.
Mà chúng tôi đang tích cực hiện nay đang triển khai các biện pháp để điều trị hồi sức cho bệnh nhân.
Bệnh lý nền tác động rất lớn đến sức khỏe của người nhiễm COVID-19.
Nên những người này và cả những người cao tuổi cần hết sức thận trọng bảo vệ sức khỏe.